Thưa quý vị, vào ngày hôm qua mùng 10 tháng 7, Việt Nam đã chính thức phát động chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử.
Tiêm vaccine phòng COVID-19 cho tất cả người dân trong độ tuổi trên 18 tuổi từ tháng 7 năm nay cho tới tháng 4 năm sau.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì thông tin vui này đã liên tục được cộng đồng mạng chia sẻ trong những giờ vừa qua.
Vâng, 150 triệu liều vaccine sẽ được tiêm chủng đến toàn dân nhằm làm tăng độ bao phủ vaccine với người dân để đạt được miễn dịch cộng đồng.
Đông đảo ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ hy vọng với chiến dịch tiêm vaccine lớn nhất này.
Dịch bệnh sẽ nhanh chóng được đẩy lùi và ngăn chặn để người dân sớm trở lại với cuộc sống bình thường mới.
Quá tuyệt vời, Việt Nam ơi! Hy vọng toàn dân cả nước đều được tiêm vaccine đầy đủ để miễn dịch cộng đồng.
Quá tuyệt vời, tôi ở thành phố Hồ Chí Minh vừa đăng ký tiêm chủng.
Qua app đang hồi hộp mong ngóng ngày được tiêm, mong có đủ vaccine để ai ai cũng được tiêm sớm, đẩy lùi được dịch bệnh, ổn định cuộc sống.
Trên thế giới, tình hình vaccine đang rất khan hiếm, nhưng chúng ta sau rất nhiều nỗ lực đã có hàng triệu liều vaccine phòng chống COVID-19.
Cả dân tộc Việt Nam luôn luôn có niềm tin chiến thắng trước mọi kẻ thù, kể cả đại dịch COVID-19.
Đồng đảo cư dân mạng đã bày tỏ sự vui mừng cũng như sự lạc quan về chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Đây là chiến dịch tiêm chủng lớn nhất.
Trong lịch sử với nhiều điểm mới so với các hoạt động tiêm chủng toàn quốc trước đây.
Theo đó, sẽ mở rộng nhóm ưu tiên tiêm vaccine lên 16 nhóm, với mục tiêu đặt ra là tiêm chủng nhiều nhất, nhanh nhất.
Mục tiêu lớn nhất của cái chiến dịch đó là làm thế nào để tiêm chủng cho mọi người dân trong cái độ tuổi mà được tiêm vaccine để bảo vệ cho tính mạng và sức khỏe của người dân.
Cái mục tiêu này thì ngay từ đầu chúng ta đã đặt ra đối với tất cả những người trên 18 tuổi.
Và sau khi tính toán thì Bộ Y tế đã trình đối với Bộ Chính trị đúng như là Chính phủ.
Và chúng ta đang cố gắng mua tới 150 triệu liều vắc xin để tiêm cho người dân.
Và đồng thời là chúng ta phải ưu tiên quan tâm tới tất cả những đối tượng mà chúng ta tiêm.
Và lần này một điều rất là quan trọng là chúng ta tiêm miễn phí cho toàn bộ người dân để đạt được cái miễn dịch cộng đồng.
Hôm nay chúng ta có mặt ở đây với cảm xúc rất đặc biệt.
Đặc biệt của tâm tư và suy nghĩ hướng về thành phố Hồ.
Chí Minh và một số tỉnh nơi nhân dân đang phải đối mặt với những khó khăn, sự phức tạp hơn của dịch bệnh.
Nơi chúng ta cần thể hiện tấm lòng, sự đoàn kết và sự chia sẻ hơn bao giờ hết.
Nơi chúng ta cảm nhận được sự bao dung, nhân ái, cảm thông và không ai bị bỏ lại phía sau trong dịch bệnh.
Không ai đứng ngoài cuộc.
Trong việc tiếp cận vaccine.
Trên cộng đồng mạng, rất nhiều thông điệp ý nghĩa ngay sau lễ phát động triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 đã được cư dân mạng chia sẻ.
Người đứng đầu chính phủ kêu gọi sự đồng lòng, đoàn kết, ủng hộ và trách nhiệm cộng đồng của toàn thể nhân dân để chúng ta chiến thắng dịch bệnh.
Tinh thần và niềm tin đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 một lần nữa được cư dân mạng cùng nhau chung tay thắp sáng và lan tỏa.
Thủ tướng nói rất đúng.
Niềm tin vẫn phải có, nhưng phương pháp và cách làm mới quyết định tất cả.
Trong đợt dịch này, phải làm sao tiêm phòng được hết cho người dân mới mong sẽ hạn chế đợt dịch mới.
Tôi ở Nam Định và tôi xin nhường cho những người trong vùng dịch.
Tôi sẽ tiêm vaccine nếu ở nơi mình sinh sống xảy ra dịch hoặc vaccine đã được tiêm đầy đủ cho bà con vùng dịch.
Chúc mọi người sớm vượt qua đợt dịch này.
Mong dịch bệnh sẽ qua đi và cuộc sống sẽ trở lại cuộc sống tốt hơn.
Người dân Việt Nam chúng ta hãy tuân thủ.
Mọi quy định phòng chống dịch.
Những lúc khó khăn như này, hãy thể hiện sự nhân ái, yêu thương đùm bọc lẫn nhau.
Xe vận chuyển vaccine và 63 xe tiêm chủng lưu động cũng đã chính thức đi vào vận hành.
Sẽ có các điểm tiêm chủng cố định và di động được tổ chức.
Tại các điểm tiêm, nhiều kịch bản đã được chuẩn bị sẵn sàng nhằm đảm bảo công tác sàng lọc.
Theo dõi sức khỏe sau tiêm với những hỗ trợ từ các chuyên gia đầu ngành về điều trị cũng như dự phòng.
Trong chiến dịch tiêm chủng này.
Tiêm chủng sẽ được theo dõi qua sổ sức khỏe điện tử cũng như cấp mã QR code cho người đã tiêm.
Làm căn cứ cấp hộ chiếu vaccine sau này. Xây dựng ứng dụng tiêm chủng và xét nghiệm COVID-19.
Đồng đảo cư dân mạng đánh giá cao sự chuẩn bị kỹ lưỡng, chú đáo đối với chiến dịch tiêm lịch sử này.
Theo tôi, nên lập các đội phản ứng nhanh đi đến các phường, xã, quận, huyện.
Tiêm chủng đối tượng ưu tiên xong rồi, bây giờ nên tiêm cho dân từng cụm.
Đề nghị tổ chức tiêm vaccine phải thực hiện nghiêm việc giãn cách, tránh tình trạng tập trung quá đông.
Gây nguy cơ rất cao lây nhiễm covid.
Nơi nào chưa kịp sắp xếp tổ chức chặt chẽ thì chưa cho tiến hành tiêm.
Nếu không kiên quyết, chúng ta sẽ phải trả giá.
Dù được tiêm một mũi hay hai mũi vaccine, nhưng quan trọng nhất là thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Đừng chủ quan bởi virus luôn tiềm ẩn, nhất là thực hiện nghiêm quy tắc 5K.
Mong sao cái Tết năm nay mọi nhà được quây quần.
Sum vầy bình an và không còn dịch bệnh nữa.
Rất tin tưởng vào thắng lợi của chiến dịch tiêm chủng phòng dịch bệnh này.
Hiện đã có tổng cộng trên 4 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm.
Việt Nam đặt mục tiêu tối thiểu 50% người từ 18 tuổi trở lên được tiêm phòng vaccine COVID-19 trong năm 2021.
Và tới hết quý 1 năm 2022, trên 70% dân số được tiêm vaccine.
Sử dụng vaccine covid mười chín cho các đối tượng nguy cơ và cộng đồng.
Được nhấn mạnh là biện pháp phòng chống dịch chủ động hiện nay.
Lạc quan, hy vọng và tin tưởng chiến thắng của chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử này.
Sẽ giúp Việt Nam đẩy lùi dịch bệnh.
Đó là rất nhiều những ý kiến cư dân mạng được chia sẻ.
Còn bạn, suy nghĩ của bạn về vấn đề này ra sao?
Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage của truyền hình.